Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Khối không khí lạnh tăng cường còn có khả năng chi phối thời tiết khu vực Bắc Bộ trong sáng ngày hôm nay.
Sau đó sẽ suy yếu và lịch dần ra phía biển.
Thời tiết sẽ còn nhiều mây tại khu vực các tỉnh ở phía Bắc, nhất là khu vực Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày sắp tới, đêm và sáng trời nhiều mây, phổ biến không mưa.
Trưa chiều trời nắng, đêm và sáng sớm trời rét, nhiệt độ là từ 16 đến 27 độ, có nơi còn cao hơn.
Khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới, nền nhiệt độ sẽ trên đà tăng dần.
Như vậy trời rét, vùng núi có nơi rét đậm còn xảy ra tại khu vực trong ngày thứ năm.
Bắt đầu từ ngày thứ sáu trời sẽ ấm áp hơn, chỉ còn rét về đêm và sáng.
với nhiệt độ giao động từ 16 đến 25 độ.
Sau đó sẽ nhích nhẹ lên từng ngày.
Tuy nhiên vào buổi sớm có sương mù dày rác làm tầm nhìn sẽ giảm hơn.
Thậm chí có mưa nhỏ có khả năng xảy ra một vài nơi ở các vùng ven biển và Nam Đồng Bằng trong sáng sớm.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế do vẫn chịu tác động bởi đới gió đông bắc.
Kết hợp với yếu tố địa hình nên trong ngày hôm nay.
Tại khu vực các tỉnh từ Quảng Bình xuống đến Huế, trời vẫn còn nhiều mây, lác đác những cơn mưa nhỏ.
Bắt đầu từ ngày mùng 3, mưa sẽ giảm nhanh, chỉ còn xảy ra một vài nơi.
Nắng sẽ quay trở lại và xuất hiện kéo dài trong ngày.
Nên nhiệt độ có xu hướng gia tăng dần theo từng ngày.
Cao nhất rơi vào ngày mùng 5, phổ biến giao động từ 24 đến 26 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Và ngày mai ở phía Bắc trời nhiều mây, có mưa rải rác, trời lạnh.
Ở phía Nam mây thay đổi, có mưa vài nơi.
Sang hai ngày mùng 4 và ngày mùng 5.
Phổ biến không mưa, ngày nắng, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 20 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh vùng cao Tây Nguyên.
Mưa nhỏ trong thời đoạn ngắn có thể xuất hiện vài nơi trong ngày mùng 3.
Bắt đầu từ ngày mùng 4, trời mây thay đổi, phổ biến không mưa.
Cường độ nắng mạnh hơn nên nhiệt độ gia tăng thêm.
Cao nhất trưa chiều tại khu vực giao động từ 29 đến 32 độ.
Còn tại các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới, trạng thái tạnh ráo và có nắng nhiều.
Vẫn là tiết trời chủ đạo bao trùm trên toàn vùng.
Độ ẩm trong ngày khá thấp, trưa chiều chỉ phổ biến từ 50 đến 65%.
Cùng với nắng có cường độ mạnh nhất trong khoảng thời gian này.
Vì thế quý vị nên bổ sung đủ nước và khoáng chất cho cơ thể nếu có tham gia hoạt động ngoài trời.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.